Tiếp thân mật 10 gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu và 10 gương mặt trẻ triển vọng năm 2016 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây là những bông hoa đẹp trong vườn hoa người tốt việc tốt của đất nước, là những tấm gương sáng cho xã hội và nhất là thế hệ trẻ Việt Nam noi theo.
Danh sách 10 gương mặt trẻ tiêu biểu là những gương mặt do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam bình chọn.
Có thể kể ra một số gương mặt trẻ xuất sắc có nhiều đóng góp cho cộng đồng như Đào Xuân Hoàng, nhà phát triển ứng dụng dạy tiếng Anh cho trẻ em Monkey Junior với 2 triệu lượt người dùng trên toàn thế giới.
Hay Đinh Thị Hương Thảo hai lần liên tiếp đoạt huy chương vàng Olympic vật lý quốc tế các năm 2000.
Phó giáo sư trẻ nhất Việt Nam năm 2016 Trần Xuân Bách, người xây dựng và bước đầu thử nghiệm ứng dụng trên điện thoại di động thông minh hỗ trợ dự phòng điều trị HIV.
Và nghiện chất tại Hà Nội. Hay lực sĩ Lê Văn Công, người đã giúp Việt Nam lần đầu tiên trong lịch sử đạt huy chương vàng ở Paralympic.
Bày tỏ niềm vui tại buổi gặp mặt, Thủ tướng cho rằng những gương mặt được vinh danh lần này đều là những người hết sức thông minh, tài năng, dũng cảm và có lòng đam mê sáng tạo, không ngừng học hỏi, vươn lên.
Hoan nghênh khát vọng đóng góp sức mình cho Tổ quốc, gia đình và xã hội của các điển hình trong giới trẻ lần này, Thủ tướng cho rằng.
Những sản phẩm, ý tưởng khởi nghiệp thành công của các bạn trẻ này là rất cần thiết cho xã hội và đất nước.
Ghi nhận những ý kiến nguyện vọng của các gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu, gương mặt trẻ triển vọng, Thủ tướng nhấn mạnh đại học không phải là con đường duy nhất.
Khuyết tật không có nghĩa là hết mà vẫn có thể đóng góp cho xã hội.
Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao nghị lực của các gương mặt trẻ tiêu biểu, điển hình vượt khó, vươn lên, đạt được thành tựu trong mọi lĩnh vực.
Thông qua cái tấm gương tiêu biểu này có thể khẳng định người Việt Nam chúng ta, lớp trẻ Việt Nam chúng ta có thể đóng góp, có thể hội nhập.
Có thể phát triển trong những cuộc cách mạng khoa học công nghệ hiện nay, trong việc đổi mới hiện nay, trong hội nhập quốc tế hiện nay, trong tất cả các lĩnh vực.
Và đây chính là một dấu ấn trong hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam.
Đặc biệt năm 2016, 15, 16 thì ý nghĩa là rất lớn lao trong phong trào khởi nghiệp mà chúng ta đã phát động. Chính phủ, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã phát động.

Hết sức mình, tạo mọi điều kiện cho lớp trẻ phát huy tinh thần sáng tạo, đóng góp, cống hiến xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Tiếp tục nghiên cứu những giải pháp, cách làm để có những đề xuất cụ thể nhằm tiếp tục tôn vinh, chăm lo, hỗ trợ cho các tài năng trẻ.
Trong không khí sôi nổi hướng về ngày hội truyền thống của thanh niên Việt Nam 26 tháng 3.
Thủ tướng đã tặng hoa, trao quà cho các gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu, các gương mặt trẻ triển vọng năm hai nghìn mười chín.
Các gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu đợt này còn vinh dự được nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ về thành tích trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.